Trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 52 và các hội nghị có liên quan được tổ chức tại Hà Nội.
Từ ngày 22 đến ngày 29 tháng 8 năm 2020 theo hình thức trực tuyến do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Chiều nay, các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã dự hội nghị trực tuyến với các đối tác ngoại khối, bao gồm Trung Quốc.
Trung Quốc hiện đang là đối tác thương mại lớn nhất của ASEAN kể từ năm 2000.
Đạt tổng giá trị giao dịch lên tới 507,9 tỷ usd vào năm hai nghìn hai mươi.
Theo số liệu thống kê từ phía ASEAN và chiếm 18% tổng giao dịch thương mại của ASEAN.
Hơn nữa, tổng vốn đầu tư nước ngoài FDI từ Trung Quốc vào khối ASEAN đạt khoảng 9,1 nghìn tỷ usd vào năm 2020.
Chiếm 5,7 tổng giá trị FDI của ASEAN.
Tại hội nghị lần thứ 19 giữa các bộ trưởng kinh tế ASEAN và Trung Quốc.
Các bộ trưởng của hai bên ghi nhận rằng năm 2020.
quốc tế của asean và trung quốc
Mốc quan trọng trong quan hệ kinh tế giữa Trung Quốc và ASEAN.
Bởi đây là thời điểm kỷ niệm tròn 10 năm thiết lập quan hệ toàn diện về kinh tế giữa ASEAN và Trung Quốc.
Thông qua việc đưa ACFTA vào hoạt động một cách toàn diện.
Ghi nhận tầm quan trọng của các nỗ lực chung giữa hai bên trong việc tăng cường hợp tác.
Nhằm thúc đẩy thương mại và đầu tư, hướng tới phục hồi kinh tế sau đại dịch COVID-19.
Theo đó, các bộ trưởng hoan nghênh tuyên bố chung của hai bên về tăng cường hợp tác trong khuôn khổ FTA.
và chung vai chống lại đại dịch covid mười chín.
Coi đó như một kết quả quan trọng của cuộc tham vấn lần thứ 19 giữa hai bên.